Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy và đồng hành cùng chương trình An ninh ngày mới.
Bộ Y tế lên kế hoạch tiêm mũi bổ sung phòng COVID-19, Hà Nội kết hợp tiêm vaccine cho học sinh và lấy thông tin tích hợp làm.
Bộ Y tế ngày 1 tháng 12 đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Theo đó, Sở Y tế các địa phương tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện để triển khai tiêm bổ sung, nhắc lại vaccine phòng COVID-19 từ tháng 12 năm 2021, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Loại vaccine nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại thì vaccine tiêm mũi nhắc lại.
Cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 6 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Ngày 1 tháng 12, tiến sĩ Ki Dong Park.
Trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam đã thông tin về căn cứ của việc tăng hạn sử dụng vaccine phòng COVID-19 Pfizer từ 6 tháng lên đến 9 tháng.
Theo đó, sau thời gian tiếp tục nghiên cứu và phát triển sau giai đoạn phê duyệt ban đầu.
Các cơ quan quản lý vaccine quốc gia đã cập nhật các điều kiện phê duyệt sau khi xem xét các bằng chứng và dữ liệu khoa học mới do nhà sản xuất cung cấp.
WHO đã xem xét và phê duyệt các điều kiện cập nhật này.
Who đồng ý phê duyệt gia hạn sử dụng vào tháng 8 năm 2021.
Và việc gia hạn sử dụng lên 9 tháng áp dụng với tất cả các loại vaccine Pfizer được sản xuất kể từ khi được phê duyệt đầu tiên vào cuối tháng 12 năm 2021.
Ông Ki Dong Park cũng khẳng định miễn là vaccine còn trong hạn sử dụng và được bảo quản trong các điều kiện đạt yêu cầu.
Thì sản phẩm vaccine được coi là an toàn và hiệu quả để sử dụng.
Bộ Y tế cũng thông tin cho biết việc gia hạn vaccine Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định.
Theo yêu cầu của Tổ chức Y tế Thế giới và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Và tiếp theo sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép, Nguyễn Xuân Trường trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 22 h 10 phút ngày 21 tháng 11, tại chốt.
Kiểm soát phòng chống dịch số 2 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Phong Thu, huyện Phong Điền.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Nguyễn Xuân Trường điều khiển, trên xe chở bốn người nước ngoài.
Nghi mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trường khai nhận được một người đàn ông miền Nam thuê chở bốn người này.
Từ khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vào Long Thanh, Đồng Nai với giá 17 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Xuân Trường để tiếp tục điều tra làm rõ. Công an thị xã Duyên Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Tài sản thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo. Tại cơ quan công an, Huân khai là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tbctrade.com.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond.
Với mục đích thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của 5 nhà đầu tư.
Tại thị xã Duy Tiên với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Và khai thác dữ liệu từ các khách sạn khi thành lập đến nay.
Đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để điều tra.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ.
Và thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11 năm 2021, xác định Lý Giống Pó cùng chú của mình là Lý Bá Ca.
Đang tập kết ma túy với số lượng lớn để đưa đi tiêu thụ.
Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Trì Lễ, huyện Quế Phong.
Các mũi công tác đã nhanh chóng đồng loạt áp sát và khống chế, bắt giữ thành công các đối tượng.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Thời gian vừa qua, mặc dù dịch bệnh Covid-19 lan rộng trên toàn cầu.
Nhưng tội phạm ma túy trong nước, đặc biệt là vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Vẫn còn một số diễn biến phức tạp và tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Vâng, do đó thì để đấu tranh hiệu quả cần phải tiếp tục đẩy mạnh công tác vận động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân để công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Của cơ quan chức năng thêm hiệu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh. Thôn Co Sen, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu là thôn giáp biên giới, nhân dân trong bản 100% là người dân tộc Sán Chỉ, nhận thức còn hạn chế. Thời gian qua, lực lượng công an huyện đã thường xuyên tổ chức những
Buổi tuyên truyền về những tác hại của ma túy như thế này.

Về công tác phòng chống tội phạm nói chung và phòng chống về ma túy nói riêng đối với các thôn bản.
Qua các kỳ họp rồi là các buổi sinh hoạt, lồng ghép các nội dung.
Để cho bà con nhận thức, biết và chủ động phòng tránh những vi phạm pháp luật.
Không chỉ tuyên truyền tại các thôn bản, lực lượng công an xã cũng tới tận nhà dân.
Để phát tờ rơi về tác hại và nhận biết các loại ma túy mới.
Đặc biệt đối với các gia đình đồng bào dân tộc thiểu số.
Có con em trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Gia đình tôi có ba cháu, một con gái, hai con trai.
Các cháu là thanh niên cả rồi, cũng đi học dưới huyện.
Khi có các anh chị công an đến tuyên truyền ma túy như thế này.
Thì mình phải thường xuyên nhắc nhở các con để các con phải nhận biết.
Và phải phòng tránh ma túy, nhất là các loại ma túy mới.
Thời gian qua, người dân trên địa bàn huyện đã cung cấp cho lực lượng công an.
Hàng chục tin báo có giá trị liên quan đến an ninh trật tự.
Cũng như các hoạt động liên quan đến tội phạm ma túy.
Lực lượng công an huyện Bình Liêu cũng tăng cường triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh phát hiện, bắt giữ đối với các đối tượng mua bán, sử dụng trái phép chân ma túy.
Trong năm 2021 này, chúng tôi đã triệt phá một chuyên án.
Bắt 4 đối tượng về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Và một vụ án bắt 4 đối tượng về hành vi chứa chấp sử dụng trái phép ma túy.
Đa phần các đối tượng mua ma túy.
Hoặc tàng trữ ma túy là để sử dụng.
Và ma túy thì loại hình cái loại ma túy là ma túy đá.
Nguồn ma túy thì lấy ở các nơi khác.
Chứ không trên địa bàn này là cái nguồn cung ma túy trên địa bàn Bình Liêu không có.
Với những cách làm sáng tạo, sát thực tế tại Bình Liêu đã và đang triển khai như hiện nay.
Đó là làm tốt công tác tuyên truyền, kết hợp với việc nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở.
Tin rằng tội phạm ma túy trong vùng dân tộc thiểu số và miền núi sẽ từng bước được ngăn chặn, đẩy lùi. Mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý.

Thất nghiệp để chiếm đoạt tiền trong tài khoản cá nhân. Thông tin sẽ có trên báo Lao động. Theo phản ánh của người dân, các đầu số 052 cộng 84563 cộng 84528 nhắn tin tới điện thoại di động của người dân.
Với nội dung thông báo việc nhận trợ cấp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ngoài ra, các đối tượng lừa đảo còn nhắn tin qua mạng xã hội khi người dân đăng nhập vào các đường link lừa đảo trên.
Sẽ hiển thị giao dịch giống với trang giao dịch điện tử của các ngân hàng người dân đang sử dụng.
Sau đó các giao diện này sẽ yêu cầu cung cấp mật khẩu.
Mã OTP tài khoản ngân hàng để chiếm dụng tiền trong tài khoản của người dân.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác và không nhấp chuột vào bất kỳ đường dẫn nào có dấu hiệu trên.
Thưa quý vị, chuyển đổi số đang được đánh giá là giải pháp hữu hiệu giúp cho doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Vượt qua khủng hoảng của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên thì nhiều công ty vẫn đang loay hoay không biết bắt đầu từ đâu bởi nguồn lực tài chính và nhân lực chuyển đổi số có hạn.
Khảo sát của Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương cho thấy có tới 2 phần 3 số công ty không thành công trong nỗ lực số hóa.
Theo các chuyên gia, hiện nay thị trường đang thiếu những đơn vị tư vấn tổng thể chiến lược về ứng dụng chuyển đổi số trong tất cả hoạt động của doanh nghiệp.
Điều này dẫn tới việc các doanh nghiệp không biết bắt đầu từ đâu, thực hiện số hóa cái gì trước, cái gì sau, nên lựa chọn những ứng dụng công nghệ nào.
Vì vậy, để một số dự án chuyển đổi số thành công cần đến sự kết hợp của.
Nhiều yếu tố quan trọng như khả năng chi tiêu, năng lực của đội ngũ hay cơ sở hạ tầng thông tin.
Tuy nhiên, trước khi bắt đầu, doanh nghiệp cần phải xác định được chính xác những điều khó khăn cụ thể sẽ cản trở chiến lược số hóa của mình.
Còn tiếp theo là thông tin trên báo Tiền Phong.
Vâng thưa quý vị, quy định mới về kiểm soát an toàn thực phẩm đối với hàng hóa nước ngoài của Trung Quốc sắp có hiệu lực.
Và theo báo Tiền Phong thì điều này đã khiến cho không ít doanh nghiệp lo ngại.
Bởi từ trước đến nay thì nhiều đơn vị ỉ lại thị trường Trung Quốc dễ tính nên không chịu thay đổi.
Cụ thể, toàn bộ doanh nghiệp nước ngoài sản xuất thực phẩm xuất khẩu sang nước này đều phải đăng ký với Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Nước này cũng sẽ thiết lập chế độ kiểm tra đánh giá đến từng doanh nghiệp ở nước xuất khẩu, đảm bảo truy xuất nguồn gốc và truy hồi sản phẩm theo yêu cầu.
Nếu cơ quan chức năng Trung Quốc kiểm tra trực tuyến đột xuất, phát hiện doanh nghiệp ở nước xuất khẩu vi phạm quy chuẩn là có thể bị xử lý.
Thậm chí là thu hồi mã đăng ký. Bởi vậy, theo các chuyên gia, các doanh nghiệp Việt Nam phải bỏ nhanh việc làm ăn hời hợt, chấp nhận sự cạnh tranh chuyên nghiệp.
Báo cáo từ Bộ Tài chính cho thấy tính đến hết quý 3 năm nay, số dư quỹ bình ổn xăng dầu chỉ còn hơn 824 tỷ đồng.
Giảm gần 300 tỷ đồng so với quý 2 năm 2021 và thấp hơn 8.400 tỷ đồng so với số dư đầu năm.
Và trước tình hình quỹ bình ổn sắp cạn, báo Giao thông đã đặt câu hỏi.
Liệu việc chi quỹ này có hợp lý?
Nhiều chuyên gia cho rằng thời điểm điều hành vừa qua cho thấy sự thiếu cân bằng trong việc điều tiết quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Suốt thời điểm từ tháng 7 đến tháng 10, nhiều địa phương giãn cách, người dân không đi lại nhưng vẫn điều tiết chi mạnh quỹ.
Điều này không những gây lãng phí quỹ do người dân không được hỗ trợ thiết thực mà còn tạo ra kẽ hở cho các thương nhân gian lận số lượng để hưởng quỹ vào thời điểm đó.
Trong khi dư địa của quỹ bình ổn.
Giá xăng dầu hiện không còn nhiều.
Bộ Công Thương cũng đã đề nghị Bộ Tài chính cân nhắc xem xét việc giảm các loại thuế phí như thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt và đặc biệt là thuế bảo vệ môi trường.
Bởi theo bộ này, hiện giờ trong cơ cấu giá thành sản phẩm xăng dầu, các loại thuế phí chiếm khoảng 42% đối với mặt hàng xăng và tỷ lệ này đối mặt hàng dầu là khoảng 24.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Sáng Phương Nam.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Trang và Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, những ngày gần đây thì sự xuất hiện của biến chủng Omicron ở Nam Phi mang lại nhiều nỗi lo về một làn sóng Covid-19 mới.
Tuy nhiên thì theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến nay thì qua kết quả giải mã các chủng virus.
SARS-CoV-2 tại thành phố Hồ Chí Minh và chưa có ghi nhận sự hiện diện của biến thể Omicron.
Tính từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2021, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Đã giải mã 408 bộ gen của SARS-CoV-2 từ các bệnh nhân ở 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các phân tích về di truyền cho thấy biến chủng gây dịch thuộc biến chủng Delta.
Cho đến nay, kết quả giải mã các chủng virus tại thành phố Hồ Chí Minh chưa ghi nhận sự hiện diện của biến chủng Omicron.
Thời gian tới, Sở Y tế tp hcm.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố và đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
Phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố tiếp tục giám sát và giải mã nhanh.
Các biến chủng lưu hành trên địa bàn thành phố, đặc biệt kịp thời phát hiện sự xuất hiện.
Của các biến chủng quan ngại như biến chủng Omicron từ các ca bệnh trên địa bàn.
Sở Y tế cũng đang xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực giám sát sự lưu hành.
Của các chủng virus gây bệnh.
Tổ chức đào tạo nguồn nhân lực đủ năng lực giải mã gen để sẵn sàng ứng phó.
với những thách thức tiềm tàng của dịch bệnh covid mười chín
Cũng như của các bệnh nhiễm trùng mới nổi trong tương lai.
Thời điểm cuối năm, khi mà nhu cầu vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Thì tình trạng xe ba bốn bánh và xe tự chế, xe thô sơ chở hàng cồng kềnh quá khổ.
Quá tải cũng vì thế mà gia tăng.
Đáng nói là các loại xe này thường chạy cùng với các phương tiện khác.
Rất dễ gây ra va chạm và nhất là xe này chạy với tốc độ cao luồn lách.
Và để chấn chỉnh cũng như là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông tp Hcm đã mở đợt cao điểm và tuyên truyền xử lý các loại phương tiện này.
Bất chấp luật giao thông và có thể gây nguy hiểm cho người đi đường.
Người đàn ông này vẫn ngang nhiên chở những thanh inox dài lên tới gần chục mét.
Lưu thông trên đường, vượt qua giới hạn nhiều lần trên thân xe ba gác của mình.
Với lỗi không có bằng lái xe và chở hàng hóa vượt quá giới hạn quy định.
Chủ phương tiện đã bị cảnh sát giao thông xứ phạt mất tiền 500.000 đồng và tạm giữ lại xe. Góc đường đây anh kêu cũng làm liều chạy. Chứ thật sự thì anh quýt chở đồ dài lắm, anh chở đồ gọn, đồ chở đồ bên đầu mối đồ à. Nhưng mà tự vì dịch bệnh xong.
Thực tế loại xe 3 đến 4 bánh, xe thô sơ, xe tự chế chở hàng cồng kềnh quá khổ.
Đi vào đường cấm diễn ra khắp nơi tại thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là các khu vực vùng ven và các chợ đầu mối.
Dù lực lượng chức năng đã thường xuyên quyết liệt xử lý, thế nhưng nhiều người vẫn chấp nhận vi phạm và bị xứ phạt.
Vì đây là phương tiện chính để mưu sinh của họ, nhất là khi vừa trải qua giai đoạn dịch bệnh khó khăn.
Thấy nó vẫn đi bình thường chứ nó đâu có bị kẹt hay là.
Nó bị cái gì đâu. Mấy anh thông cảm cho em đi chứ em đi lượm ve chai rồi.
Nhiều quá chở xe đạp không được mới lấy cái xe đó mới kéo mượn của người ta.
Cuộc sống người dân người ta còn khó quá, cũng eo hẹp, chỉ cần chạy thì cũng tuân thủ pháp luật.
Giao thông thì cũng phải có một chút nào chăm chế cho họ.
Để họ còn có cuộc sống riêng của gia đình, lo bản thân cho gia đình nữa, thấy không?
Chứ bây giờ mà siết chặt quá thì người ta thất nghiệp thì cái nghề tự do.
Chứ người ta cũng không muốn ai mà đi phơi nắng phơi sương chi cho mệt.
Không ai ham hố gì vào cái nghề mà phải như thế này đi làm cho nó cực vì cuộc sống.
Từ đầu năm 2021, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành.
Phố về phương án điều chỉnh, tiến tới cấm hoạt động loại phương tiện này vào năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, để tiến tới chấm dứt hoàn toàn các loại xe này sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến nhu cầu thói quen.
Có một bộ phận người dân đang sử dụng, nhất là người dân có thu nhập thấp.
Bên cạnh đó, do dịch Covid-19 trong thời gian qua, việc siết chặt hoạt động cần dần chấm dứt.
Loại xe này có thể không nhận được sự ủng hộ của người dân đang sử dụng để mưu sinh nên sở đề.
Xuất vẫn giữ nguyên hoạt động của loại phương tiện này, đồng thời đề nghị công an tp hcm.
Minh, chính quyền các quận tăng cường công tác chỉ đạo, bố trí lực lượng cảnh sát giao thông thường.
Tuần tra kiểm soát xử lý các trường hợp vi phạm. Trong quá trình thực hiện kiểm soát xử lý, các đơn vị gặp.
Khó khăn vướng mắt cần lập tức có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải để báo cáo Ủy ban Nhân dân thành.
Phố kịp thời chỉ đạo.
Kính thưa quý vị, ngành xuất bản sách một năm qua chứng kiến nhiều biến động, cả tích cực và lẫn tiêu cực.
Và trong trạng thái bình thường mới, các đơn vị trong ngành đang thể hiện thay đổi rõ nét trong chiến lược.
Chọn tựa sách phát hành, chắt lọc hơn để không chạy theo số lượng.
Mà dành nguồn lực mạnh hơn để quảng bá, đưa sách đến tay người tiêu dùng.
Ngành sách Thành phố Hồ Chí Minh mở đầu tháng cuối của năm 2021 bằng tuần lễ doanh nhân và sách.
Đây có thể nói là sự kiện đọc quy mô lớn nhất trong giai đoạn bình thường mới.
Với sự đóng góp tác phẩm của số lượng lớn đơn vị phát hành cũng như tác giả, dịch giả.
Trong mùa dịch vừa rồi nha, Phi Vân có làm một chuyện chưa bao giờ làm vì chưa bao giờ có thời gian làm.
Đó là dịch sách, viết sách rồi bây giờ dịch sách luôn. Thì Phi Vân thấy là mọi người.
Những cái cuốn sách mà mọi người mua bản quyền mang về là những cuốn sách cập nhật và đặc biệt là.
Mang những cái chủ đề nó rất là phù hợp với thế kỷ 21, nhiều chủ đề về tech, nhiều chủ đề về đổi.
Mới sáng tạo nhiều chủ đề về con người, mua bản quyền của những quyển sách rất cập nhật như vậy.
Cộng với lại cái phong trào doanh nhân viết nó đang trào lên như vậy.
Thì Phi Vân nghĩ là hai cái đó là những cái điểm sáng mà mình thấy trong cái đợt dịch vừa lần này.
Sách dịch là điểm mạnh của ngành xuất bản tp hcm nói riêng trong một năm qua.
Với giai đoạn giãn cách xã hội kéo dài, chiến lược quảng bá tác phẩm của cây viết trong nước.
Khó đem lại hiệu quả. Bên cạnh đó, các tựa sách nhập, đặc biệt trong lĩnh vực sức khỏe.
Kỹ năng sống lại có những tác giả ấn tượng. Do đó, trong những tháng giãn cách.
Doanh thu phần lớn của các đơn vị đến từ phân khúc này.
Có nhiều hơn các xuất bản ấn phẩm điện tử, tức là chúng ta sẽ có nhiều hơn các ebook.
Các audiobook và thị trường sách nói hiện nay cũng đang rất là phát triển. Điều thứ hai là tôi vẫn nhận ra rằng là.
Với các cuốn sách mà đang là bestseller trên thế giới nhưng mà đều được mang về Việt Nam và đều.
Được chuyển ngữ và để có thể cung cấp kịp thời cho thị trường. Tuy nhiên là các đơn vị là phải nói.
Rất là năng động và rất là sáng tạo trong việc tìm ra cái hệ thống giải pháp. Nhiều đơn vị là cũng liên.
Kết phối hợp vừa kết hợp cái hoạt động mà xuất bản sách với lại cái việc là các hoạt động mà chăm.
Lo an sinh xã hội cho bà con, chăm lo về sức khỏe tinh thần cho bà con, vừa trở lại điều kiện bình.
Thường mới xong thì các đơn vị đã ngay lập tức thể hiện những cái kế hoạch đó của mình.
Và chúng ta thấy rằng là ngay cái tuần lễ này cũng là một minh chứng rất là rõ cho cái việc đó.
Rất nhiều đơn vị đã chuẩn bị sẵn sàng để khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh một cách đầy đủ.
Đem đến những cái giá trị văn hóa đọc cho bà con của thành phố. 6 tháng đầu năm 2021, nhờ hai.
Sự kiện lớn là Hội sách xuyên Việt tại thành phố Hồ Chí Minh và Hội sách trực tuyến quốc gia. Toàn.
Ngành xuất bản được hơn 19.200 cuốn, bằng 103% so với cùng kỳ năm 2020. Tổng doanh thu đạt 1.578 tỷ đồng.
Tăng 38% so với cùng kỳ năm trước. Tuy nhiên, bước vào cao điểm chống dịch từ tháng 7 đến tháng 9.
Doanh số các đơn vị gần như chỉ đạt từ 5% trở xuống so với doanh thu cùng kỳ năm trước.
Số cửa hàng vật lý cũng giảm hơn 70% để cắt lỗ. Một thực trạng lớn hơn đối với ngành này.
Theo Hội Xuất bản Việt Nam là thiếu đầu tư vào khâu quảng bá khai thác. Trung bình mỗi năm.
Số lượng sách được xuất bản tăng 30%, nhưng số bản in chỉ tăng 19% và ít hơn. Thực tế đó cho thấy sự.
Bám sát thị hiếu độc giả cũng như một phần đến từ thay đổi trong văn hóa đọc hiện nay. Hai bài.
Toán lớn, một, thích ứng bình thường mới và hai là thiếu đầu tư khâu khai thác, đặt ra yêu cầu cho.
Ngành sách thành phố phải chuyển mình. Chúng tôi hiểu rất rõ là trong thời gian gần đây thì thị hiếu.
Mọi người đã thay đổi. Trong thời gian gần đây, mọi người đã thích đọc nhiều hơn sách liên quan đến sức.
Khỏe, sách liên quan đến tinh thần, sách liên quan tới y học và các vấn đề thời sự. Và vì vậy trong.
Cái chọn lựa danh mục và đề tài mà Sorbus và các sách xuất bản hiện nay chúng tôi cũng có điều chỉnh.
Cho phù hợp với thị hiếu của thị trường. Thì công nghiệp xuất bản nó là một cái sự phát triển phù.
Hợp với cái thời đại công nghệ, với thời đại phát triển internet, chúng ta phải làm sao có nhiều.
Sách. Chúng ta tổ chức bình chọn 100 quyển sách đáng có trong tủ sách doanh nghiệp, 10 quyển sách.
Đáng đọc chính là cách để chúng ta đưa sách cụ thể đến.
Người đọc và người đọc cảm thấy rằng qua cái top 100 đó, qua top 10 đó, họ thực sự họ tìm được những.
Quyển sách đáng đọc. Trong buổi đánh giá về văn hóa đọc mới đây do Cục Xuất bản In và Phát hành tổ.
Chức. Mục tiêu đến năm 2025, ngành xuất bản Việt Nam lọt top 4 quốc gia có nền xuất bản phát triển.
Trong khu vực Đông Nam Á, trong đó từ 20 đến 30% là xuất bản phẩm điện tử, đưa doanh thu xuất bản điện.
Tử đạt mức từ 8 đến 10% tổng doanh thu toàn ngành, khoảng 250 tỷ đồng. Tập trung khuyến khích tạo điều.
Kiện để 50% số nhà xuất bản tham gia xuất bản điện tử. Câu chuyện chuyển đổi số trong ngành sách là.
Xu hướng và liên tục được tranh luận, bởi bên cạnh phân phối trên sàn thương mại điện tử thì việc.
Hưởng thụ sản phẩm đọc được số hóa đang chứng minh được khả năng thích ứng hiệu quả khi thị trường đối.
Mặt các rủi ro thiên tai bệnh dịch, đơn cử như Covid-19 hiện nay. Công an huyện Đông Hải, Bạc Liêu.
Cho biết đang tạm giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản liên quan đến vụ.
Trộm tôm nguyên liệu tại một doanh nghiệp thu mua ở ấp Cây Giang A, xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Bốn đối tượng gồm Ngô Văn Bình, 33 tuổi, ngụ tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, 24 tuổi, ngụ tại.
Thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhơn 20 tuổi và Trần Văn Nhớ 38 tuổi, cùng ngụ tại huyện Đông Hải.
Theo chủ cơ sở, thời gian qua thường xảy ra tình trạng mất trộm tôm nguyên liệu sau khi thu mua về.
Dự trữ tại các thùng đông lạnh của công ty và nghi ngờ người làm thuê thực hiện hành vi trộm cắp tôm.
Qua xác minh, công an huyện phối hợp với công an xã Long Điền tiến hành tuần tra giám sát khu vực này.
Tối ngày 29 tháng 11, lực lượng bắt quả tang có hai đối tượng đang vận chuyển 251 kg tôm nguyên liệu ra.
Khỏi khu vực cổng công ty, các đối tượng khai nhận trước khi thực hiện vụ trộm, Bình bàn bạc móc nối.
Với Sang Nhân thực hiện trộm tôm để bán lấy tiền. Bình gọi điện cho Nhớ để liên hệ thu mua tôm sau khi.
Trộm được thì nhớ đồng ý. Để không bị phát hiện, các đối tượng còn cắt cầu giao điện để tắt hệ thống.
Camera. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng. Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu thanh tra bộ.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố tiếp tục triển khai.
Đôn đốc thực hiện quy định về lắp camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải. Cụ thể, các sở giao thông.
Vận tải chỉ đạo hướng dẫn các đơn vị vận tải kinh doanh vận tải thực hiện nghiêm việc lắp đặt.
Camera trên xe để ghi lưu trữ hình ảnh trong quá trình tham gia giao thông đối với các phương tiện thuộc.
Phải lắp camera theo quy định. Thời gian thực hiện xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 để tránh bị.
Xử phạt kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022. Theo thống kê, đến nay mới có 25.000 trên tổng số
Phương tiện phải lắp camera đã lắp đặt, đạt khoảng hơn 12%, còn khoảng gần 88% số phương tiện chưa thực hiện.
Một tháng 12 là hạn cuối cùng của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải phải đổi biển số xe ô tô sang.
Biển số màu vàng.
Tuy nhiên thì hiện nay mới có 51% xe ô tô kinh doanh tại Hà Nội thực hiện đổi sang biển màu vàng.
Và sau ngày 31 tháng 12, xe kinh doanh vận tải không thực hiện quy định trên chạy ra đường thì sẽ bị xử lý.
Đến nay đã có 70 xe trên tổng 135 xe kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đổi sang màu vàng.
Chiếm hơn 51%, hiện còn 65.000 xe chưa làm thủ tục này. Nguyên nhân của tình trạng này được cho là do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nên hiện một số lượng lớn.
Kinh doanh vận tải không hoạt động. Thực tế này cũng khiến cho nhiều chủ doanh nghiệp và cá nhân sở hữu quản lý xe cũng chưa thể tập trung.
Huy động lái xe phương tiện để đi làm thủ tục đổi biển số xe.
Chủ phương tiện sẽ không phải trả chi phí khi gắn thẻ cho lần lắp đặt đầu tiên trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Ngay sau ngày này thì chủ phương tiện sẽ phải trả chi phí.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đến nay đã có 112 trạm thu phí trên toàn quốc đưa vào vận hành hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Và đảm bảo chủ phương tiện chỉ cần sử dụng một thẻ đầu cuối để lưu thông qua tất cả các trạm có lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Chủ phương tiện không phải trả chi phí gắn thẻ cho lần lắp đặt đầu tiên trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Sau ngày này, chủ phương tiện sẽ phải trả chi phí này cho nhà cung cấp dịch vụ thu phí.
Mức phí từ sau ngày 31 tháng 12 là 135.000 đồng.
người dân có thể dán thẻ thu phí không dừng tại các trạm thu phí
người dân có thể dán thẻ thu phí hoặc các trung tâm đăng kiểm
Người dân có thể.
Quý vị, đối với những người lầm lỗi hoàn lương, họ gặp rất nhiều khó khăn khi tái hòa nhập cộng đồng.
Bởi sự mặc cảm, tự ti, sự kỳ thị của cộng đồng.
Thêm vào đó là sự trèo kéo của bạn bè xấu.
Điều này rất cần đến sự hỗ trợ để những người từng phạm tội có thể cố gắng vươn lên trong cuộc sống.
Chính vì vậy mà công tác quản lý giáo dục giúp đỡ người lầm lỗi.
Trở về địa phương đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Bởi đây sẽ là chìa khóa mở ra những cơ hội mới giúp cho những người từng vướng vào vòng lao lý làm lại cuộc đời.
Ghi nhận ngay sau đây tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đây là trang trại nuôi lợn của anh Đoàn Văn Thắng, xã Hòa Phú, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Với thu nhập hơn 1 tỷ đồng một năm, đời sống gia đình khấm khá.
Nhìn cơ ngơi này, ít ai nghĩ rằng anh Thắng đã từng một thời lầm lỗi.
Từng phải trả giá 11 tháng trong trại giam.
Thế nhưng, bằng quyết tâm hoàn lương và sự giúp đỡ kịp thời của các ban ngành đoàn thể.
Trong đó, lực lượng công an là nòng cốt, anh Thắng đã tìm được cánh cửa cuộc đời.
Cũng ham chơi, vi phạm về pháp luật. Sau khi đó về nhận thức được rõ những điều chơi bời đó không mang lại hệ quả gì, thì đầu tư sang chăn nuôi. Chăn nuôi thì lúc đầu tiên thì nó cũng gặp nhiều bỡ ngỡ khó khăn. Chúng nó cũng được Đảng ủy xã, chính quyền cũng ủng hộ, gia đình cũng động viên lúc đầu tiên để về chăn nuôi nó cũng vất vả, nhưng sau một thời gian thành quả nó gọi là cũng có lời.
Công việc thì càng ngày càng thấy phát triển, lại càng thích thú.
Ham mê chơi bời thì bỏ hết, quay đầu về làm ăn, chăn nuôi để phát triển kinh tế cho gia đình.
Hiện trên địa bàn xã Hòa Phú, huyện Ứng Hòa có 42 trường hợp tái hòa nhập cộng đồng.
Bên cạnh việc hỗ trợ về tâm lý, giúp người lầm lỗi vượt lên mặc cảm tự ti.
Rèn luyện kỹ năng sống, hòa nhập cộng đồng. Mỗi tổ chức xã hội đoàn thể trên địa bàn.
Đều có sự phân công cụ thể, bám sát từng trường hợp để có sự hỗ trợ kịp thời về vay vốn, tạo việc làm.
Sau khi những trường hợp vi phạm pháp luật trở về địa phương.
Thì đoàn thanh niên cũng như là Mặt trận Tổ quốc, các ban ngành đoàn thể của xã cũng đã đến động viên.
Và động viên đối với các trường hợp và có những hướng định hướng.
Cho các đối tượng, đặc biệt như một số trường hợp là cũng đã phối hợp với cả hội nông dân, hội phụ nữ và đoàn thanh niên.
Là mở các lớp dạy nghề cho các đối tượng, đặc biệt là lớp chăn nuôi thú y và mở các lớp may.
Một số trường hợp đó là đã có những tiếp thu và có những sự thay đổi nhất định.
Ngoài hoạt động giúp đỡ, hỗ trợ người lầm lỗi hoàn lương, thích ứng với cuộc sống mới.
Để ngăn ngừa tình trạng tái phạm.
Tội, lực lượng công an xã đã tăng cường công tác tuyên truyền, đặc biệt là việc nắm địa bàn.
Không để các đối tượng xấu có cơ hội rủ dê, lôi kéo người lầm lỗi tái hòa nhập cộng đồng quay trở lại con đường xấu.
Chúng tôi vẫn tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tuyên truyền phòng ngừa tội phạm.
Quản lý giáo dục các loại đối tượng trên địa bàn, chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Và các quy định của địa phương để ngày càng nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Trên địa bàn.
Bằng những cách làm sáng tạo và quyết liệt của lực lượng công an và các cấp chính quyền.
Các ban ngành đoàn thể, nhiều người lầm lỗi như anh Thắng tiếp tục có cơ hội làm lại cuộc đời.
Truyền cảm hứng cho nhiều người khác sớm nắm bắt cơ hội trở lại thành những người công dân có ích.
Góp phần phát triển quê hương đất nước. Thưa quý vị và các bạn, để giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường, trả lại cảnh quan và hệ sinh thái tự nhiên, thành phố Đà Nẵng đã quyết định tháo dỡ hàng trăm lồng bè nuôi cá tự phát trên sông. Tuy nhiên thì trước thời điểm tháo dỡ vẫn còn hơn 60 tấn cá của người dân chưa tiêu thụ hết. Qua những lần vận động trực tiếp trò chuyện cùng bà con, anh Cao Đình Hải.
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với mong muốn có thể phần nào chia sẻ với người dân, anh đã tự đứng ra bán cá.
Kêu gọi trên các trang mạng xã hội và nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ cộng đồng mạng.
Với bài viết của anh, hàng trăm cá nhân, đơn vị đã đặt mua hết số cá còn tồn đọng của bà con ngư dân.
Dù công việc bận rộn, nhưng chỉ cần có người hỏi mua cá, dù chỉ là vài con, anh cũng trực tiếp dẫn họ xuống tận bè.